Tháng hành động vì người nghèo từ 17 tháng 10 đến 18 tháng 11 hàng năm đã mang lại kết quả tốt đẹp, tạo nhiều dấu ấn mang đậm truyền thống tương thân tương ái của dân tộc, có giá trị nhân văn sâu sắc.

mười chín tháng mười đến mười tám tháng mười một hàng năm đã mang lại kết quả tốt đẹp tạo nhiều dấu ấn mang đậm truyền thống tương thân tương ái của dân tộc
hai mươi tháng mười đến mười tám tháng mười một hàng năm đã mang lại kết quả tốt đẹp tạo nhiều dấu ấn mang đậm truyền thống tương thân tương ái của dân tộc có giá trị nhân văn sâu sắc
hai mươi một tháng mười đến mười tám tháng mười một hàng năm đã mang lại kết quả tốt đẹp tạo nhiều dấu ấn mang đậm truyền thống tương thân tương ái của dân tộc có giá trị nhân văn sâu sắc